Sau những ngày liên tục gây mưa to cho nhiều nơi ở Bắc Bộ.
Từ ngày mai, nhiễu động trong đời gió đông sẽ hoạt động yếu đi.
Trong đêm nay và sáng mai, Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rải rác.
Tập trung ở khu vực ven biển cũng như là đồng bằng.
Nhưng cường độ mưa sẽ giảm.
Sau đó đến trưa chiều trời sẽ chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng là 29 cho đến 32 độ.
Từ ngày 28 trở đi, nhiễu động gió đông không còn nữa.
Thay vào đó là sự chi phối của khối không khí khô ở các tầng khí quyển trên cao.
Nên mưa rứt và nhiệt độ không quá mức là 33 độ.
Tại phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai, mưa cũng giảm về cường độ.
Chỉ còn xảy ra ở đồng bằng với lượng ít.
Sau đó sang ngày 28 và 29, mưa sẽ giảm tiếp.
Có chăng chỉ là một vài cơn mưa về chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời có nắng nhiều trở lại.
Nhiệt độ trên khu vực vì thế sẽ tăng lên.
Và cao nhất không vượt quá mức là 33 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế.
Do cũng chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Nên trong đêm nay và sáng mai.
Tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh vẫn có mưa.
Riêng tại khu vực ven biển của Thanh Hóa và Nghệ An.
Có mưa với lượng từ 10 đến 20 mm.
Nhưng chiều ngày mai đến ngày 29, mưa rứt và trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là 32 độ.
Có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng nhẹ.
Tại khu vực từ Đà Nẵng xuống Bình Thuận.
Hầu như không có mưa trong 3 ngày tới.
Toàn vùng phổ biến tạnh giáo, ngày có nắng.
Thời tiết vẫn khá dễ chịu.
Khi nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng là 30 cho đến 33 độ.
Tây Nguyên trong ngày hôm nay và ngày mai.
Vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi về chiều tối.
Cục bộ sẽ có những điểm có mưa vừa.
Sang ngày 28, 29, mưa giảm, chỉ có mưa diện rải rác.
Nhiệt độ trên khu vực trong những ngày tới.
Sẽ có xuống tăng nhẹ nhưng vẫn ở ngưỡng mát mẻ, dễ chịu.
Với nhiệt độ không quá mức là 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rào rải rác trong 3 ngày tới.
Trong đó đáng lưu ý là chiều tối nay.
Và ngày mai có mưa nhiều nơi.
cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai không quá mức là 32 độ.
Và tăng nhẹ trong ngày 28 và 29 khi mưa giảm.